Váng đậu thường được sử dụng khi ăn các món lẩu, giờ đây cũng có nguy cơ không an toàn đối với sức khỏe.
Tại Tây Ninh, một cơ sở sản xuất tàu hũ kỳ hay còn gọi là váng đậu sử dụng hóa chất không có trong danh mục cho phép.
Đã bị lực lượng công an phối hợp với các cơ quan chức năng phát hiện và lập biên bản.
Tiến hành kiểm tra cơ sở sản xuất váng đậu của ông Nguyễn Văn Miễng tại ấp Trường Xuân, xã Trường Hòa, huyện Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh.
Đoàn kiểm tra phát hiện cơ sở này sử dụng ba loại hóa chất không có nhãn mát, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Gồm khoảng 10 lít hóa chất dung dịch lỏng, 6 kg hóa chất dạng tinh thể màu trắng, 0,6 kg hóa chất dạng bột màu trắng.
Ông Mĩnh cho biết là các loại hóa chất này là nước cho, thuốc tẩy và hàn the nhằm để tạo độ dai và độ trắng cho váng đậu.
Đoàn kiểm tra đã tiến hành thu mẫu váng đậu và các loại hóa chất nói trên để trưng cầu cơ quan chuyên môn phân tích, kiểm nghiệm, đề xuất phương án xử lý.
Theo trình bày của ông Miễng thì cứ 2 đến 3 ngày, cơ sở của ông cho ra thị trường khoảng 80 kg tàu hũ kỳ, được tiêu thụ chủ yếu ở Tây Ninh và thành phố Hồ Chí Minh.